100 trên tổng số khoảng 108 cây hoa sữa nằm ven hồ Tây tại đường Trích Sài, phường Bưởi, quận Tây Hồ, Hà Nội, hiện đang trong quá trình cưa cành đào gốc để chuẩn bị chuyển tới trồng tại bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Lý do di chuyển các cây hoa sữa này là bởi khi vào mùa hoa sữa, mùi hương quá nồng nặc đã gây ảnh hưởng tới người dân xung quanh khu vực này.
Nguyên nhân của việc chuyển số lượng cây hoa sữa này là do mật độ cây trồng quá cao, dẫn đến mùi hoa tỏa đậm đặc, khi hoa rụng xuống gây bụi, dị ứng, mẩn ngứa khi tiếp xúc với da, làm ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Bên cạnh đó, phần rễ của cây phát triển làm mỏng vỉa hè nên đã có kiến nghị di rời.
Thông tin từ đơn vị quản lý bãi rác Nam Sơn cho biết, trước khi di rời 100 cây hoa sữa, quận Tây Hồ đã khảo sát vị trí trồng cây phù hợp.
Cây hoa sữa được trồng trước cổng vào của bãi rác.
Vừa tạo cảnh quan, vừa làm hàng rào xanh cách ly bãi rác với các khu vực bên ngoài.
Việc vận chuyển cây dự kiến sẽ diễn ra trong 30 ngày.